Liên quan đến các ca bệnh COVID-19 là tiểu thương tại Đà Nẵng, chính quyền địa phương đã quyết định tạm đóng cửa và ngừng hoạt động buôn bán kinh doanh tại ba ngôi chợ này để bảo đảm phòng chống dịch COVID-19.
Hiện quận Thanh Khê đã phong tỏa, đóng cửa 3 chợ trên địa bàn để khử khuẩn và điều tra dịch tễ theo quy định, gồm chợ Tân Lập thuộc phường Vĩnh Trung, chợ Siêu thị thuộc phường Chính Gián và chợ Lầu Đèn thuộc phường Xuân Hà.
Các chợ này liên quan đến 4 ca dương tính với COVID-19 là tiểu thương và nhân viên ban quản lý chợ.
Cùng với đó, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cũng thông báo đến các tổ chức cá nhân có tiếp xúc mua bán, trao đổi hàng hóa với những trường hợp này từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 8.
Liên hệ với trung tâm y tế quận huyện nơi sinh sống để khai báo y tế và được hướng dẫn các biện pháp cách ly phòng dịch COVID-19.